Để hưởng ứng tháng công nhân, mới đây đoàn công tác của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã về thăm, làm việc với Liên đoàn Lao động tỉnh Ninh Bình.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Đình Khang, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đề nghị trong thời gian tới.
Liên đoàn Lao động tỉnh Ninh Bình cần nâng cao chất lượng công đoàn cơ sở, thực hiện tốt chức năng cốt lõi của tổ chức công đoàn là bảo vệ quyền lợi và lợi ích của công đoàn viên.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người lao động thấy được lợi ích khi tham gia tổ chức công đoàn, tiếp tục tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, đặc biệt trong việc thu chi của các cơ sở công đoàn.
Dịp này, đoàn công tác đã thăm và tặng 70 suất quà, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng cho 70 đoàn viên công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn tại công ty trách nhiệm hữu hạn MCNEX, khu công nghiệp Phúc Sơn, thành phố Ninh Bình.